những dòng người đổ ra đi về cũng chính là lúc các chiến sĩ cảnh sát cơ động bắt đầu tăng cường lực lượng

mỗi ca tuần tra như thế này sẽ bắt đầu từ hai mươi một h đêm hôm trước
đến năm h sáng ngày hôm sau

và chính những người cảnh sát cơ động đấy vẫn đang miệt mài buổi đêm
Ít phút sau khi tổ chức tuần tra đã phát hiện những vi phạm đầu tiên. Vâng, anh kia anh vừa đọc thì em Tham gia giao thông thì hai người không đội mũ bảo hiểm em nhé. Vâng ạ. Qua kiểm tra thì không xuất trình được cho anh đăng ký bằng lái xe. Nhưng trong công tác tuần tra cũng gặp không ít khó khăn, kèm theo đó là những tiềm ẩn về nguy hiểm. Theo thống kê, trong một tháng cao điểm triển khai, lực lượng cảnh sát cơ động cũng đã phát hiện 18 vụ, 29 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự, xử lý gần 1.000 trường hợp vi phạm về mũ bảo hiểm. Khi các sự kiện ca nhạc, lễ hội chào đón năm mới 2019 kết thúc, những dòng người đổ ra đi về cũng chính là lúc các chiến sĩ cảnh sát cơ động bắt đầu tăng cường lực lượng, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố. Mỗi ca tuần tra.
Trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau. Và theo ghi nhận của chúng tôi, những câu chuyện thì chủ yếu là liên quan đến những vi phạm về trật tự an toàn giao thông của người dân, và những vi phạm này là chủ yếu liên quan đến vi phạm về mũ bảo hiểm. Và chính những người cảnh sát cơ động đấy vẫn đang miệt mài buổi đêm tuần tra để giữ vững bình yên, đảm bảo an ninh trật tự cho người dân mỗi dịp lễ Tết cũng như ngày thường. Tiếp theo chương trình, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Bị truy nã về hai tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng Phạm Thị Thu Hương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 174B Điện Biên, phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày phải.
Còn bị truy nã về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Vũ, xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Thị Hoa, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại phường Đề Thám, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Mở đầu sẽ là những thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 7 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2019, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 6,7 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông, cách đảo Huyền Trân khoảng 140 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ ngày 2 tháng 1, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 400 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Và đến 7 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 210 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.

Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão, kết hợp với khối không khí lạnh mạnh.
Nên vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông có gió mạnh cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, bao gồm cả huyện đảo Phú Quý, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền, trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trời tạnh ráo, không mưa.
Rét đậm rét hại với nền nhiệt về đêm giao động từ 10 đến 12 độ. Vùng núi có nơi còn thấp hơn từ 5 đến 6 độ.
Ban ngày nền nhiệt trên khu vực cũng không vượt quá ngưỡng 18 độ. Sang ngày mùng 3, do quá trình hội tụ gió trên cao, khu vực sẽ có mưa ở diện vài nơi, tập trung ở vùng núi.
Tương tự, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến không mưa, trời rét đậm rét hại với nền nhiệt cao nhất ngày không vượt quá ngưỡng từ 14 đến 17 độ.
Từ ngày mùng 3, trên khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Khu vực Trung Bộ, thời tiết có sự phân hóa rõ rệt. Tại Thanh Hóa đến Nghệ An, phổ biến ít mưa, trời rét đậm với nền nhiệt ngày đêm giao động.
Từ 12 đến 19 độ. Phần còn lại của khu vực do chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu nên có mưa rào và dông trên diện rộng, với nền nhiệt cao hơn ở phía Bắc từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa vừa, mưa to đến rất to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Lượng mưa phổ biến là từ 50 đến 100 mm trên 24 giờ, có nơi còn trên 150 mm trên 24 giờ. Do mưa.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao, trưa chiều dao động trong ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay đến đây là hết.